Vào sáng nay, hỏa hoạn đã xảy ra tại một tòa homestay cao tầng nằm trên đường Phan Chu Trinh.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm khiến nhiều người mắc kẹt bên trong. Lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã kịp thời có mặt dập lửa.
Giải cứu và hướng dẫn thoát nạn 10 người bên trong ra ngoài an toàn.
Vào khoảng 8 giờ sáng nay, ngọn lửa bùng lên tại tầng 5 Homestay Asia trên đường Phan Chu Trinh.
Phường 24 quận Bình Thạnh, tp Hcm. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy công an tp Hcm điều 3 xe chữa cháy với khoảng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khống chế kịp thời đám cháy, cứu ba người mắc kẹt ở tầng 5 đang cháy và tầng 6 ra ngoài.
Đồng thời hướng dẫn 7 người khác thoát nạn từ các tầng còn lại bằng thang bộ xuống đất an toàn.
Hiện chưa ước tính được thiệt hại cũng như là nguyên nhân của vụ cháy.